Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi và Công an xã An Ngãi Tây vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại khu đất vườn ở ấp Rồng Quéo, xã An Ngãi Tây, 33 người có liên quan đã bị công an bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường trên người số đối tượng này, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền trên 330 triệu đồng, 55 xe mô tô, 4 con gà, 2 cặp cửa sắt cùng một số tăng vật.
Xin được chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, theo dự kiến thì vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án thất thoát hàng trăm tỷ đồng.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM.
Bị can Trần Ngọc Hà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, cựu tổng giám đốc Vim cùng 15 bị can khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Riêng bị can Nguyễn Văn Khôi, cựu trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên Vim, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Một trong số kết quả điều tra của cơ quan công an xác định vào năm 2016, dự án đầu tư sản xuất máy kéo 4 bánh hạng trung của Vim ở giai đoạn chuẩn bị đầu tư và chưa được Bộ Công Thương xem xét quyết định đầu tư. Nhưng Trần Ngọc Hà với chức danh là Tổng Giám đốc Vim vẫn thực hiện việc ký kết hợp đồng cung cấp ly xăng với công ty Iseki của Nhật Bản và thanh toán hai đợt số tiền 2,5 triệu đô la Mỹ và sau đó không có căn cứ thu hồi, gây thiệt hại cho Vim.